Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian vừa qua trên địa bàn thành phố Hà Nội nổi lên tình trạng nhiều đối tượng thanh thiếu niên tụ tập thành những nhóm đông, điều khiển xe mô tô chạy thành đoàn, lạng lách đánh võng và mang theo hung khí đuổi đánh nhau, gây rối trật tự công cộng, làm ảnh hưởng đến trật tự xã hội và gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Công an thành phố Hà Nội cũng đã nhận diện được các đối tượng, phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm, từ đó tập trung triển khai các biện pháp để đấu tranh phòng ngừa.
Trong đó xác định một trong những nhiệm vụ trọng tâm đó là tăng cường tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho thanh thiếu niên, nhất là pháp luật hình sự, tuyên truyền xây dựng môi trường giáo dục lành mạnh an toàn, không có bạo lực và tệ nạn xã hội.

Vấn đề này thì phòng giao thông công an thành phố Hà Nội thì chúng tôi cũng phối hợp với cơ quan báo chí truyền thông để lên án những cái hành vi, và đặc biệt là đối với cả những người mà cầm đầu xúi giục mà tổ chức những cái hành vi trái vi phạm pháp luật làm mất trật tự an toàn giao thông.
Trong các vụ việc Công an thành phố Hà Nội đã điều tra xử lý trong năm 2022 và 6 tháng đầu năm 2023 cho thấy 34,8% đối tượng vi phạm dưới 16 tuổi, 46% từ đủ 16 đến dưới 18 tuổi.
Rất đáng lo ngại về tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật. Vậy theo đồng chí, đâu là nguyên nhân dẫn đến tình trạng này ạ?
Có rất nhiều những nguyên nhân dẫn đến cái việc mà các thanh thiếu niên và các cháu, các em vi phạm.
Theo quan điểm của phòng giao thông công an thành phố Hà Nội.
Một trong những nguyên nhân chính đấy là do cá nhân các em và các cháu, những người mà chưa đủ vị thành niên, chưa có cái nhận thức đúng đắn về pháp luật.
Thứ hai nữa là về công tác quản lý giữa nhà trường và gia đình cũng chưa có sự thống nhất và trao đổi quan hệ với nhau.
Vấn đề thứ ba nữa là tại thời điểm này khi mà các em học sinh được nghỉ hè, có thể là phụ huynh học sinh thì vẫn.
nên cái việc mà quản lý
Nên cái việc mà quản lý cũng đã có sự buông lơi.
Mặt khác nữa thì cái sự phát triển của mạng xã hội và môi trường internet.
Bên cạnh những cái thông tin tích cực thì cũng có những cái thông tin là tiêu cực.
Và có những cái nhóm và những cái đối tượng xấu đã lợi dụng cái mạng xã hội.
Và mạng internet thì cũng đã lôi kéo, kích động đối với cả cái số trẻ vị thành niên này.
Bởi vì các em là vẫn đang còn nhỏ, vẫn đang độ tuổi đến trường.
Nên là cái nhận thức về pháp luật nó chưa được đầy đủ.
Vì thế rất dễ bị dụ dỗ, lôi kéo.
Theo quan điểm của phòng giao thông, đây chính là ba nguyên nhân chính.
Để dẫn đến những cái hành vi mà xảy ra trên địa bàn thủ đô trong thời gian vừa qua.
Vâng, vậy làm như thế nào để nâng cao hơn nữa công tác tuyên truyền?
Phổ biến giáo dục pháp luật trong thanh thiếu niên.
Để làm tốt hơn nữa công tác phòng ngừa.
Đồng chí có thể chia sẻ cụ thể hơn về vấn đề này ạ?
Có thể nói rằng là công tác tuyên truyền là một trong những công tác trọng tâm.
Được phòng giao thông công an thành phố Hà Nội chúng tôi luôn luôn đặt lên hàng đầu.
Trước khi chúng tôi xử lý một cái hành vi nào trong xã hội.
chúng tôi đều làm công tác tuyên truyền
Đặc biệt đối với cả hành vi thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô.
Có biểu hiện lạng lách đánh võng.
Đối với cả vấn đề này, chúng tôi luôn luôn phối kết hợp với các cơ quan báo chí truyền thông.
Làm công tác tuyên truyền, mà bên cạnh đó thì chúng tôi cũng tổ chức những cuộc tuyên truyền lưu động.
Tại các trường học các cấp và đặc biệt là về chính quyền địa phương.
Phối hợp với cả tổ dân phố, hội phụ nữ, đoàn thanh niên.
Để làm công tác vận động quần chúng sâu rộng.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng có những chuyên đề xử lý nghiêm những hành vi vi phạm pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông.
Và đối với cả những cái vụ việc hiện tượng mà xảy ra trên thành phố Hà Nội vừa qua.
Thì ngoài cái việc xử lý, chúng tôi cũng phối kết hợp là tuyên truyền luôn.
Để tạo sức răn đe và cảnh tỉnh đối với cả những thanh thiếu niên.
Đang có cái nhận thức chưa đúng đắn về pháp luật.
Để cho các bậc phụ huynh hiểu được bản chất vấn đề.
Và có biện pháp quản lý con em tốt hơn.
Trong thời gian tới.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí với những chia sẻ hết sức cụ.